Theo kết luận tại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau, vào ngày 14 tháng 4 năm 2014, phạm nhân Nguyễn Văn Vũ, tên gọi khác là Vũ Cá Rồ và một số phạm nhân khác đã lấy ma túy từ bên ngoài chuyển vào trong trại giam thì bị cán bộ trại giam phát hiện và lập biên bản thu giữ. Vũ đã dùng bóng đèn để tấn công cán bộ trại giam nhưng bị khống chế ngay sau đó.
Trong lúc bị dẫn giải, phạm nhân Bùi Hoàng Minh, đối tượng có liên quan với Vũ, đã la ó làm các phạm nhân khác trong phân trại kích động.
Đập phá buồng giam, đánh các phạm nhân khác và chống lại lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 40 phạm nhân có liên quan tới vụ việc trên, gồm các mức án từ 2 năm tù đến chung thân.
Trong đó có 7 phạm nhân liên quan tới vụ việc trên đã làm đơn kháng cáo và một phạm nhân bị đề nghị tăng nặng mức hình phạt.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 2 ngày 25 và 26 tháng 11.